Công an huyện Nông Cống của tỉnh Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Bắc sinh năm 1993.
Ở thôn Lạn, xã Cát Sơn, thị xã Nghi Sơn để điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 30 tháng 8 năm 2021, Nguyễn Văn Bắc di chuyển từ thị xã Nghi Sơn sang địa bàn huyện Nông Cống.
Khi qua chốt kiểm soát thuộc địa phận thôn Làng Mật, xã Vạn Thiện, huyện Nông Cống.
Bắc đã không xuất trình được giấy tờ tùy thân cũng như không chấp hành các thủ tục về phòng chống dịch.
Khi bị các lực lượng chức năng yêu cầu vào vị trí quy định để khai báo y tế và lập biên bản, Bắc đã bỏ chạy qua chốt kiểm soát.
Một công an viên bán chuyên trách tại xã Phạn Thiện, huyện Nông Cống đuổi theo thì bị Bắc lấy một thanh luồng dài khoảng 1 mét bên lề đường tấn công làm bị thương.
Các lực lượng chức năng tại chốt kiểm soát đã kịp thời có mặt khống chế, lập biên bản vi phạm và bàn giao đối tượng này cho đội cảnh sát hình sự công an huyện Nông Cống xử lý.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Cũng tại Thanh Hóa, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã thi hành lệnh bắt tạm giam để lệnh khám xét nơi ở đối với đối tượng Bùi Văn Thuận, sinh năm 1981.
Quê ở xã Bảo Hiệu, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình, trú tại phường Mai Lâm, thị xã Nghi Sơn của tỉnh Thanh Hóa.
về tội tàng trữ tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, quy định tại Điều 117 Bộ Luật Hình sự. Khám xét nơi ở của đối tượng tại địa chỉ trên, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã thu giữ 6 máy tính, 3 iPad, 3 điện thoại di động và nhiều tài liệu hiện vật có liên quan đến hành vi phạm tội. Phê chuẩn số 103 ngày 29 tháng 8 năm 21 của cơ quan an ninh hóa đối với.

Vừa tạm giữ đối tượng Huỳnh Thế Vũ, 28 tuổi, trú tại phường Thuận Giao, thành phố Thuận An để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra, khoảng 4 giờ ngày 29 tháng 8, Vũ đột nhập vào nhà chị Hồng Ngọc Mai thuộc khu phố Hòa Lân 2, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An để trộm cắp tài sản.
Khi vừa đột nhập thì bị chị Mai phát hiện, thấy vậy Vũ đã dùng đá đập vào đầu của chị Mai rồi dùng dây trói tay khống chế nạn nhân.
Tiếp đó Vũ đã lấy được tài sản gồm số tiền 90 triệu đồng, một laptop.
Một điện thoại di động.
Quá trình điều tra, ngày 31 tháng 8, công an thành phố Thuận An đã bắt giữ Vũ khi đối tượng đang trốn tại một phòng trọ.
Khám xét nơi ở của Vũ thu giữ số tiền 37 triệu đồng cùng nhiều vật chứng khác.
Công an phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa khống chế và làm việc với một nam thanh niên ra đường không đúng quy định, không đội mũ bảo hiểm, xúc phạm lực lượng chức năng khi làm nhiệm vụ.
Nam thanh niên tên là Nguyễn Lợi, 35 tuổi, trú tại phường Xuân Hà, quận Thanh Khê.
Cụ thể vào sáng ngày 1 tháng 9, tổ tuần tra của công an phường phát hiện Lợi điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra, nhưng Lợi vẫn tiếp tục tăng ga bỏ chạy, không chấp hành, buộc tổ công tác phải chặn đầu xe.
Qua làm việc, đối tượng không có giấy đi đường trong thời gian giãn cách.
Khi được yêu cầu về trụ sở để lập biên bản, Lợi ngoan cố không chấp hành và có hành vi chửi bới lăng mạ chống người thi hành công vụ.
Tổ tuần tra phòng chống covid mười chín phường đã khống chế áp tải Lợi về trụ sở và lập biên bản xử phạt hành chính gần 10 triệu đồng về hành vi ra ngoài không thuộc các trường hợp cho phép và cản trở chống lại người thi hành công vụ trong công tác phòng chống dịch.
Đồng thời Lợi còn bị xử phạt về lỗi vi phạm giao thông khi điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Tiếp tục với thông tin khác, Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh thành công.
Công an thu giữ thêm 1.359 viên nén màu hồng và 12 viên nén màu xanh. Ngoài số ma túy trên, lực lượng phá án còn thu giữ thêm một bình tự chế để mua bán và sử dụng ma túy, một bộ loa, đèn và gần 1,5 mét khối gỗ không có hóa đơn, giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp. Công an huyện Ea Kar vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk và Công an huyện Krông Pa tỉnh Gia Lai bắt giữ hai đối tượng truy nã sau 2 ngày.